Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia.
Ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa có ban hành công điện số.
Gửi các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Định, các bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Quốc phòng, Thông tin và Truyền thông, Giao thông Vận tải.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam và các cơ quan báo chí.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh, thành phố, các bộ nêu trên thường xuyên theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp.
Nhiệt đới, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, tổ chức kiểm đếm, thông báo cho các chủ phương.
Tiện thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến.
Của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các bộ ngành địa phương sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đồng thời ra soát các hoạt động trên biển nuôi trồng thủy hải sản để có phương án sẵn sàng ứng phó.
Với ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới. Các đơn vị nêu trên tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên.
Báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng.
Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.